Một chiếc xe Toyota Fortuner đã đâm đổ hàng chục mét giải phân cách bằng nhựa và sau khi vụ tai nạn xảy ra, tài xế đã lái xe bỏ đi.
Rất may không có người nào bị thương.
Tuy nhiên, đây là lời cảnh tỉnh cho nhiều lái xe khi tham gia giao thông cần tập trung hơn để tránh những tình huống tai nạn đáng tiếc.
Một chiếc xe du lịch đang dừng bên mép đường đã bất ngờ bốc cháy dữ dội và chỉ trong chốc lát, ngọn lửa đã thiêu cháy hoàn toàn chiếc xe, khiến người đi đường khiếp sợ.
Sự việc mới đây xảy ra tại đường Bùi Thị Xuân, đoạn dốc Ông Thập, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khi một chiếc xe du lịch mang biển kiểm soát 61D 00494 đang dừng bên mép đường thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Chỉ trong chốc lát, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm chiếc xe.
Sau khoảng 20 phút khi lực lượng chức năng chưa tới thì chiếc xe đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thương vong về người nhưng đã khiến người đi đường hoang mang và hoảng sợ.
Chiếc xe trị giá hàng trăm triệu đồng đã bị cháy trơ khung. Nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra và làm rõ.
Sau hơn 2 tháng, luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định 100 chính thức có hiệu lực.
Luật chặt chẽ, nghị định tăng nặng mức phạt, bước đầu đã tạo được những chuyển biến tích cực về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là ý thức của người điều khiển phương tiện, ngay cả khi dịch COVID-19 đang gây lo ngại.
Và nhiều tài xế cũng đã lợi dụng để né tránh việc kiểm tra nồng độ cồn.
Chỉ trong một giờ đồng hồ đã có hơn 30 lượt phương tiện xe ô tô các loại bị lực lượng cảnh sát giao thông đội mười một.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội tiến hành kiểm tra nồng độ cồn trong khí thở trên tuyến đường mòn Hồ Chí Minh.
Hướng đi Xuân Mai và Hòa Bình. Tuy nhiên không phát hiện trường hợp nào vi phạm.
Thực tế như tất cả tổ công tác đứng đây gần tiếng đồng hồ rồi, dừng rất nhiều xe nhưng không có trường hợp nào sử dụng bia rượu.
Và nếu có sử dụng rượu thì người ta ngồi cạnh và sẽ còn lái xe không sử dụng rượu.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong tháng 1 năm 2020.
So với cùng kỳ, toàn quốc đã giảm 227 vụ tai nạn giao thông và giảm gần 140 người chết.
Tai nạn giao thông tại thủ đô Hà Nội giảm sâu cả ba tiêu chí, tỷ lệ tai nạn giao thông do rượu bia gây ra đã giảm rõ rệt.
Có cái vai trò rất quan trọng của cái luật phòng chống tác hại rượu bia và cái nghị định 100.
Theo báo cáo của Bộ Y tế thì cái số mà nạn nhân tai nạn giao thông mà vào cấp cứu mà có cồn.
Bây giờ trong những cái bệnh viện lớn như Việt Đức hay Chợ Rẫy thì nó chỉ còn khoảng cỡ 7.
Tức là nó giảm khoảng trên 50% so với cái cùng kỳ của Tết năm ngoái.
Mặc dù gần đây, khi dịch COVID-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhiều tài xế lợi dụng điều này để chống đối việc kiểm tra.
Tuy nhiên với các biện pháp rõ ràng, chế tài nghiêm, tình trạng này đã không kéo dài.
Thứ nhất là nhận thức của xã hội, cái quan tâm của xã hội.
Đây là một cái nghị định mà được sự quan tâm nhiều nhất.
Hai là nhận thức của người tham gia giao thông đã tăng lên rất cao.
Từ thành phố đến nông thôn, từ khi ngồi uống nước hay là ngồi các cái bữa ăn đều bàn và thực hiện nghiêm.
Có thể thấy, sau một thời gian áp dụng luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cũng như Nghị định số 100 năm 2019 đã thật sự gây tác động mạnh mẽ trong toàn thể xã hội.
Từ đó tạo ra những chuyển biến tích cực trong nhận thức.
Ý thức của người tham gia giao thông.